Thưa quý vị, thời tiết tại khu vực phía Đông Bắc Bộ trong những ngày tới chủ đạo là trạng thái nhiều mây, khô ráo, trời rét.
Vùng núi có nơi rét đậm và rét hại, sáng sớm có sương mù và sương mù nhẹ, trưa chiều trời hửng nắng.
Với nhiệt độ cao nhất trong 3 ngày tới ở mức là 17 hai mươi độ, vùng núi có nơi thấp hơn.
Khu vực phía Tây Bắc Bộ, thời tiết cũng tương đồng khi không mưa, sáng sớm có sương mù và sương mù nhẹ, trưa chiều trời hửng nắng.
Trời rét, vùng núi có nơi rét đậm rét hại.
Về nhiệt độ cao nhất ở mức là 17 cho đến 20 độ, riêng khu vực Tây Bắc có nơi cao hơn từ 3 cho đến 4 độ.
Thời tiết tại các tỉnh từ Thanh Hóa đến khu vực Thừa Thiên Huế trong những ngày tới phổ biến là ít mưa.
Chủ yếu có mưa, mưa rào nhẹ xuất hiện trong thời đoạn ngắn với lượng không đáng kể.
Trời rét tại các tỉnh từ Thanh Hóa cho đến khu vực Nghệ An và Hà Tĩnh.
Còn trời lạnh ở khu vực Quảng Bình đến Thừa Thiên Huế với nhiệt độ cao nhất trong 2 ngày tới.
ở mức là hai mươi hai mươi ba độ
20 hai mươi ba độ, có nơi cao hơn, sau đó sẽ giảm nhẹ khoảng 1 độ trong ngày 15.
Các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận có mưa rào nhẹ vài nơi với lượng không đáng kể.
Phía bắc của khu vực này thì trời lạnh, phía Nam thì ấm áp hơn với nhiệt độ cao nhất trong 3 ngày tới.
Ổn định ở mức là 26 hai 29 độ, có nơi cao hơn.
Tại các tỉnh vùng cao Tây Nguyên, thời tiết phổ biến là ít mưa trong thời đoạn từ ngày 13 đến ngày 15.
Ngày nắng, mưa rào nhẹ và rông chủ yếu xuất hiện cục bộ và được dự báo là kết thúc nhanh.
Nắng nhẹ tại khu vực Tây Nguyên với mức nhiệt độ cao nhất trong ngày chủ yếu ở mức là 25 đến 28 độ.
Ban đêm thì nhiệt độ hạ thấp và duy trì ở ngưỡng trời rét.
Còn tại khu vực Nam Bộ, thời tiết chủ đạo là ngày nắng, có mưa rào nhẹ và rông cục bộ.
Nhưng kết thúc nhanh, nhiệt độ cao nhất vào lúc trưa chiều đạt trong khoảng là 29 ba mươi hai độ, có nơi cao hơn.
Đêm thì nhiệt độ giảm thấp, trời lạnh.